Nay, hệ thống dịch vụ mua sắm, giải trí ven biển vẫn chưa được đầu tư xứng tầm và hầu hết đều đóng cửa sau 22 giờ đêm. Hình thành bãi biển không ngủ, khuyến khích và mở rộng các dịch vụ hoạt động đến sáng đang là những nỗ lực của thành phố Đà Nẵng để đánh thức kinh tế đêm. Và phóng sự sau đây cũng thay cho lời kết của bản tin kinh tế và.
cũng đặt ra nhiều thách thức trong quy hoạch để đảm bảo an ninh trật tự và an toàn cho người dân cũng như du khách

Tuy nhiên, việc hình thành bãi biển không ngủ, phố đêm không ngủ để đánh thức du lịch đêm cũng đặt ra nhiều thách thức trong quy hoạch để đảm.
Bảo an ninh trật tự và an toàn cho người dân cũng như du khách. Kinh tế đêm nó dễ dàng sản sinh ra những cái mặt trái mà ảnh hưởng đến môi trường chúng ta, và đặc biệt chúng ta phải tạo được sự đồng thuận của cộng đồng dân cư nơi chúng ta sẽ triển khai các hoạt động khai thác dịch vụ kinh tế đêm. Chúng tôi cũng nhận được thông tin là đại biểu lo lắng là coi chừng rồi bắt thành phố đi thức cả đêm không ngủ để phát triển du lịch, thì cái đó là xin khẳng định với đại biểu là không có. Chúng tôi sẽ có đề xuất tính toán phối hợp với các ngành để đề xuất các quỹ đất cũng như quy hoạch các khu riêng biệt cho các hoạt động.
Với lợi thế du lịch biển cùng những tính toán quy hoạch quy mô phù hợp.
Đề án bãi biển không ngủ được kỳ vọng sẽ đánh thức du lịch đêm tại thành phố.